Thông tin từ cơ quan chức năng Nghệ An cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành triệu tập một số đối tượng.
Nghi có liên quan để phục vụ cho công tác điều tra nguyên nhân gây cháy rừng trên địa bàn thời gian gần đây.
Hiện thông tin chính thức về danh tính các đối tượng bị triệu tập chưa được tiết lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, xác định làm rõ nguyên nhân gây cháy.
Tính đến sáng nay mùng 2 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra trên 8 vụ cháy rừng.
Tổng diện tích rừng bị cháy là 88,28 hectare, trong đó diện tích rừng bị thiệt hại là 33,67 hectare.